Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, chính quyền địa phương và lực lượng công an tuyến cơ sở trên địa bàn Hà Nội.
Đã đẩy mạnh công tác giả soát nắm địa bàn, vận động người dân thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội.
Ngoài ra, việc tuyên truyền để người dân hiểu rõ về nội dung chỉ thị cũng là một yêu cầu quan trọng, tránh không bị hoang mang về mặt tâm lý.
Những ngày này, các cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Khuyến cáo tới người dân về công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, tại các công viên trên địa bàn đều đã đóng cửa, hạn chế tuyệt đối người dân vào vui chơi và tập thể dục nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch COVID-19. Tôi đang có.

Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người là công việc được lực lượng công an phường Mỹ Đình 2 thực hiện thường xuyên trong thời điểm dịch Covid-19 đang ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường.
Đặc biệt, từ khi có chỉ thị mới của Thủ tướng, các chiến sĩ cảnh sát khu vực còn kết hợp việc tuyên truyền, giải thích rõ để người dân hiểu đúng về chỉ thị này.
Để cho nhân dân hiểu được là đây là cái chỉ thị là tăng cường.
Thêm một bước về cái việc là cách ly, chứ không đây không phải là cái là hoàn toàn là đây không phải là cái việc phong tỏa, không phong tỏa xã hội, mà đây là cách ly thêm một bước nữa là hạn chế đến mức thấp nhất nhân dân đi ra khỏi nhà, trừ những cái trường hợp cần thiết như đi sắm lương thực rồi những cái liên quan đến thiết yếu của cuộc sống.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả, các ngành chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã chia thành nhiều tổ công tác từ 2 đến 3 người xuống từng địa bàn dân cư, tuyên truyền, giải thích.
Và yêu cầu người dân không nên ra khỏi nhà nếu không thật sự cần thiết, đồng thời khuyến cáo người dân thực hiện thường xuyên các biện pháp phòng dịch tại nhà và theo dõi các thông tin chính thống về tình hình dịch bệnh, tránh tâm lý hoang mang không đáng có.